Thưa quý vị, Tổ chức Y tế Thế giới WHO đã chỉ ra rằng thuốc lá điện tử có chứa các chất độc hại nicotine tương tự như thuốc lá điếu truyền thống.
Thế nhưng đáng lo ngại là tỷ lệ sử dụng thuốc lá điện tử trong giới trẻ tại Việt Nam đang tăng lên khá nhanh.
Vâng, vậy tại sao việc sử dụng thuốc lá điện tử lại đang có dấu hiệu ngày càng phổ biến và trẻ hóa như vậy?
Đặc biệt là với lứa tuổi học sinh đang ngồi trên ghế nhà trường.
Và nếu như không có các giải pháp ngăn chặn thì thuốc lá điện tử xâm nhập vào học đường sẽ dẫn đến những hệ lụy nguy hiểm như thế nào?
Trong tiểu mục Góc nhìn chuyên gia ngày hôm nay, phóng viên INTV đã có cuộc trao đổi với tiến sĩ bác sĩ Nguyễn Trung Nguyên.
Giám đốc Trung tâm chống độc Bệnh viện Bạch Mai.
Và trước tiên thì xin mời quý vị cùng theo dõi số liệu thống kê về tình trạng sử dụng thuốc lá điện tử tại Việt Nam.
Theo kết quả điều tra về tình hình sử dụng thuốc lá.
Do Quỹ phòng chống tác hại thuốc lá của Bộ Y tế phối hợp với các cơ quan tổ chức thực hiện tại 34 tỉnh, thành phố.
tỷ lệ hút thuốc lá điện tử tăng báo động từ hai năm hai nghìn mười năm lên mức ba sáu năm hai nghìn hai mươi tức là tăng đến mười tám lần

Trong đó nam giới tăng lên 1%. Đáng chú ý, tỷ lệ học sinh sử dụng thuốc lá điện tử với độ tuổi từ 13 đến 15 tuổi.
cũng tăng lên 3,5% thay vì mức 2,6% năm 2019.
Đây là mức tăng đáng kể so với cách đây 3 năm, với những nguy hại về sức khỏe.
Mới đây, Bộ Y tế đã đề nghị cấm toàn bộ các sản phẩm thuốc lá thế hệ mới.
Bao gồm thuốc lá điện tử và thuốc lá nung nóng.
Đề nghị này được các chuyên gia và đa số người dân đồng tình.
Thưa bác sĩ thì hiện nay có thể nói là thuốc lá điện tử đang len lỏi vào giới trẻ.
Và gây ra rất nhiều những cái hệ lụy nguy cơ tới sức khỏe.
Vậy thì bác sĩ có thể cho biết là thuốc lá điện tử thì nó có đặc điểm như thế nào?
Bình chứa thuốc lá, dung dịch thuốc lá điện tử là cấu trúc mở.
Và cái người sử dụng người ta có thể cho bất cứ các loại dung dịch nào tùy ý, theo ý thích, tùy tiện của người ta vào.
Không những bên cạnh cái việc nhà sản xuất người ta cung cấp cung ứng các loại dung dịch thuốc lá điện tử rất khác nhau, vô vàn.
Theo cái đặc điểm của ta chúng ta sẽ bàn luận sau.
Và người sử dụng mang về sau đó hết rồi cũng có thể.
Có khi không mua mà ta tùy tiện đưa bất cứ một loại dung dịch vào, các loại ma túy vẫn đủ thứ vào.
Các hóa chất vào trong đó.
Và rất là phức tạp.
Vậy thì mới cấu trúc mà dòng điện dẫn rất mạnh, rất nhanh.
Với cơ cấu đốt rất là mạnh mẽ.
Trên một diện rộng như vậy.
Nhiệt độ rất là cao.
Và rất là thay đổi như vậy.
Với cái dung dịch bên trong cực kỳ phức tạp như vậy.
Thì nó sẽ cháy mạnh, cháy nhanh.
Và một cái rất nhiều, một cái phạm vi rất lớn rất nhiều các hóa chất được tạo ra ở các nhiệt độ khác nhau.
Rồi có hóa chất bên trong nó vốn dĩ nguyên bản rất nhiều.
Nay chế lại càng tạo thành nhiều chất mới nữa.
Vậy thuốc lá điện tử một cái cấu trúc vô cùng phức tạp.
Vậy thì thành phần của hơi thuốc lá và khói thuốc lá điện tử thì có gì khác so với thuốc lá truyền thống, thưa bác sĩ?
Dung dịch thuốc lá điện tử hiện nay.
chúng ta phải nói là dung dịch thuốc lá điện tử hoặc chất lỏng bên trong thuốc lá điện tử
Mà người ta gọi là tinh dầu.
Ở đây chẳng có gì là tinh dầu cả.
Đây là một hỗn hợp các hóa chất rất khác nhau.
Và nó có ba cái nhóm các chất.
Thứ nhất là nicotin.
Là vẫn là chúng ta phải đề cập đến.
Và mặc dù nhiều sản phẩm thuốc lá điện tử nói là không có nicotin.
Hoặc là có nhưng với hàm lượng này hàm lượng kia.
Tuy nhiên thực tế là vẫn thường xuyên liên tục có nicotin bên trong đó.
Và thậm chí là nồng độ rất là cao.
Thì cao hơn hẳn so với thuốc lá thông thường.
Nồng độ rất là cao.
Vậy cái hiện tượng có nicotine trong đó thì.
Rất là phức tạp, nó sẽ tạo ra một loạt các hệ lụy.
Vấn đề nghiện thuốc lá thông thường.
Cái nhóm có hóa chất thứ hai.
Đó là các nhóm hóa chất mà phụ gia.
Ví dụ các chất tạo màu, tạo hương vị.
Chất tạo khói.
Rất nhiều các cái thành phần khác nhau.
Thì đó có thể là cái chất.
Ví dụ như là các cái chất.
Có thể hàng nghìn, hàng chục nghìn.
Các loại hương liệu khác nhau hiện nay.
Các loại glycol.
Các dung môi khác nhau.
Rồi người ta có thể cho vitamin E rất nhiều bên trong đó.
Rất nhiều các chất.
Và cho tới nay người ta đã thấy là có khoảng ít nhất khoảng 60 cái hóa chất.
Bên trong cái dung dịch thuốc lá điện tử.
Ít nhất 60.
Có hóa chất nhé.
Bên trong dung dịch thuốc lá điện tử.
Và các cái hơi bốc lên đấy.
Khói thì gọi là cháy.
Hơi thì bốc lên.
Thì nó có chứa có thể ít nhất khoảng gần 40 các hóa chất khác nhau.
Hoặc nhiều hơn.
Là một chuyên gia trong lĩnh vực chống độc.
Thì bác sĩ có thể chia sẻ về những cái bệnh.
có thể gặp trong lĩnh vực chống độc
Đối với những trường hợp mà hút thuốc lá điện tử thường xuyên.
Bên trong thành phần đó.
Nó có rất nhiều chất.
Nó có gây thể ảnh hưởng đến chức năng.
Cái đường hô hấp.
Đều có thể kích ứng đường hô hấp.
Gây tổn thương đường hô hấp.
Gây giảm khả năng đề kháng.
Miễn dịch của đường hô hấp.
Nhanh chóng rất dễ dàng bị nhiễm trùng.
Nặng nề của các loại virus.
Rồi vi khuẩn thông thường.
Đặc biệt là phế cầu.
Làm cho cơ thể cái đường hô hấp thay đổi cấu trúc.
Theo cách là tiếp nhận vi khuẩn.
Một cách dễ dàng hơn.
Vi khuẩn vi trùng dễ dàng xâm nhập nhiều hơn.
Gây bệnh nặng hơn.
Rồi gây tăng nguy cơ gây hen.
Rồi gây bệnh phổi tắc nghẽn mãn tính.
Giống hệt như thuốc lá thông thường.
Rồi đối với.
Một lần nữa với hô hấp.
Kể cả những người hút thuốc lá thụ động.
Hút thuốc lá điện tử thụ động.
Cũng có thể bị ảnh hưởng.
Cũng có thể tăng nguy cơ bị hen.
Rồi bị bệnh các cái viêm đường hô hấp.
Rồi thì cái nồng độ nicotine.
Người ta đã nghiên cứu ở những người hút thuốc lá điện tử thụ động.
Nồng độ nicotin trong máu.
Cũng chẳng khác gì so với những người hút thuốc lá thụ động.
So khi tiếp xúc thuốc lá thông thường.
Và cái hệ lụy nó không khác gì.
Với thuốc lá thông thường.
Với hệ thống hô hấp, đường hô hấp.
Với tim mạch thì nó gây tổn hại.
Gây tổn thương thành mạch máu.
Gây tổn thương lòng mạch máu.
Và nhanh chóng nó giảm cái lưu lượng mạch máu.
Tới nuôi dưỡng cho não, cho tim.
Các cơ quan khác nhau.
Rồi gây tăng huyết áp, gây loạn nhịp tim.
Gây bệnh cơ tim, gây tăng nguy cơ nhồi máu cơ tim.
Tức là một loạt các bệnh tật chẳng khác gì.
Với sốt lá thông thường mà thậm chí còn phức tạp hơn.
Rồi lên hệ thống miễn dịch.
Gây giảm miễn dịch.
Một loạt các tiện ích kể cả tận.
Đến mức hàng các gen.
Điều hòa miễn dịch cũng bị ảnh hưởng.
Được biết là trung tâm chống độc bệnh viện Bạch Mai thì.
Thường xuyên tiếp nhận những ca ngộ độc thuốc lá điện tử.
Vậy thì bác sĩ có thể chia sẻ cụ thể về tình.
Của các bệnh nhân gặp phải là gì? Các bệnh nhân bị ngộ độc sau khi sử dụng thuốc lá điện tử là đến tại trung tâm chống độc.
Thì chúng tôi ghi nhận.
Cũng phải tách biệt rất cẩn thận, cẩn trọng.
Có hai vấn đề.
Trước mắt chúng tôi đang phải đối phó với.
Cấp cứu xử lý những trường hợp ngộ độc ma túy.
Thế hệ mới bên trong thuốc lá điện tử.
có thể nói gần như hằng ngày chúng tôi đều tiếp nhận
Các bệnh nhân ngộ độc các loại ma túy mới.
Ma túy tổng hợp thế hệ mới trong thuốc lá điện tử.
Các bệnh nhân dùng xong thuốc lá điện tử.
Lăn ra bất tỉnh.
Hôn mê, co giật, sùi bọt mép, tím tái.
Và thậm chí cũng có những người đến viện.
Vẫn trong tình trạng hôn mê.
Và nếu nhẹ thì cũng ngơ ngác.
Giống như vừa mới thoát chết.
Ngơ ngác hoặc run rẩy, vã mồ hôi.
Vẫn còn rối loạn tâm thần.
May mắn thoát chết.
Tuy nhiên cũng có những trường hợp rất là nặng.
Tổn thương não, nhồi máu não.
Bởi vì thuốc lá điện tử.
Có những thành phần hoạt chất rất mạnh.
Ma túy rồi nicotine.
Nên có co thắt mạnh diễn dữ dội.
Thắt mạch máu dữ dội.
máu không thể lấy ra
Lên tới não và tổn thương.
Não, thiếu máu não một toàn bộ một vùng rộng.
Nó nghiêm trọng, tổn thương rộng hơn cả.
Một cái trường hợp tai biến mạch não thông thường.
Cả một diện có thể đến phần tư não, nửa não.
Bị tổn thương, hoại tử.
Và chảy máu bên trong.
Phù não toàn lan tỏa, rất là nặng nề.
Và những nhiều ca chúng tôi đã chứng kiến.
Bệnh nhân đã phải hồi sức cấp cứu rất nặng nề.
Phải bao nhiêu kỹ thuật hồi sức cấp cứu nữa.
Mạnh nhất hiện nay.
Phải đưa ra để cấp cứu cho bệnh nhân.
Với những tác hại của thuốc lá điện tử.
Kể từ khi len lỏi xâm nhập vào thị trường Việt Nam.
Mới đây thì Bộ Y tế đã đề xuất.
Về việc không thí điểm.
Nhập khẩu thuốc lá điện tử.
Bác sĩ có ý kiến ra sao?
Về đề xuất này?
Chúng tôi thực sự đồng tình và thực sự là.
Muốn phải làm quyết liệt hơn.
Với thuốc lá điện tử.
Như chúng ta đã thấy, thuốc lá điện tử nó quá nhiều vấn đề.
Hiển nhiên là không có, trước mắt là phải không được.
Lưu hành, không có thử, không có test gì hết.
Không thử thử lưu hành gì hết.
Thậm chí chúng ta phải mạnh mẽ hơn, đó là phải cấm.
Với sự nguy hại của thuốc lá điện tử.
Đang gây ra. Bác sĩ có thể chia sẻ.
Và có những lời khuyên như thế nào?
Tới các gia đình, đặc biệt là thế hệ thanh thiếu niên?
Và nếu chúng ta.
Các bậc phụ huynh chúng ta.
Để ý tới con em nhà mình, người nhà nhà mình.
Chúng ta thấy là.
Rất nhiều cháu đang sử dụng thuốc lá điện tử.
Tôi đã có những trường hợp người nhà.
Về quê và đi.
Trên đường đi ăn sáng.
Tự dưng đi cạnh cháu.
Thì rơi đến cạch một cái.
Bên cạnh. Mình nhìn ngay giống như cây bút.
Như nếu người bình thường.
Thì người sẽ không phát hiện đó là một điếu thuốc lá điện tử.
Tuy nhiên tôi đã để ý cái vấn đề này từ lâu.
Cho nên là phát hiện ngay đấy là.
Một điếu thuốc lá điện tử.
Và sau đó thì hỏi han cháu.
Thì ra vấn đề cháu đã sử dụng thuốc lá điện tử.
Đấy là chính người nhà thôi.
Và rất nhiều người anh em chúng ta.
Vợ chồng chúng ta.
Rồi thì rất nhiều kể cả người trẻ.
Rất nhiều đã sử dụng.
Thuốc lá điện tử hàng ngày.
Và hy vọng nó không sao.
Tuy nhiên thuốc lá điện tử.
Nó đã len lỏi với rất nhiều cái thành phần.
Nguy cơ phức tạp như vậy.
Thì chúng ta không sử dụng, tuyệt đối không sử dụng.
Hãy tránh xa nó.
Một lần nữa cảm ơn bác sĩ Nguyễn Trung Nguyên.
Về những chia sẻ vừa rồi.
Việc sử dụng thuốc lá điện tử để tỏ ra mình sành điệu.
So với việc bảo vệ sức khỏe.
Để tránh những cái nguy cơ tổn hại đến não.
Hoặc là mắc một số bệnh.
Như là tim mạch, ung thư.
thậm chí là đột quỵ do thuốc lá điện tử.
Việc nào quan trọng hơn?
Chắc hẳn mỗi chúng ta phải tự cân nhắc.